Kính chào quý vị khán giả, chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay được phát sóng định kỳ hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.
Được đánh giá là thành phố không ngủ với tiềm năng rất lớn về phát triển kinh tế đêm, du lịch giải trí về đêm.
Tuy nhiên, du khách thường rất lúng túng và bị động khi khám phá các hoạt động này về đêm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm giới thiệu và khai thác có hiệu quả tiềm năng kinh tế đêm, các địa phương, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng các doanh nghiệp, công ty du lịch đã cho ra nhiều chương trình, nhiều hoạt động về đêm để thu hút khách du lịch đến với Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là nội dung chính của chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Nhưng trước tiên, mời quý vị cùng điểm lại những nội dung đáng chú ý trong tuần qua.
nhân kỷ niệm sáu mươi chín năm ngày thầy thuốc việt nam hai mươi bảy tháng hai

Phó Chủ tịch nước thăm chúc mừng tập thể lãnh đạo Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng và Bệnh viện Thống nhất Bộ Y tế.
Tại Bệnh viện Quân y 175, Phó Chủ tịch nước đánh giá cao những kết quả ấn tượng Bệnh viện Quân y 175 đạt được những năm gần đây.
Phó Chủ tịch nước đề nghị xây dựng và phát triển Bệnh viện Quân y 175 trở thành trung tâm y học quân sự đa năng.
Chuyên sâu, ngang tầm khu vực và quốc tế, tiếp tục xây dựng cơ sở vật chất, trang bị các trang thiết bị hiện đại.
Ứng dụng các công nghệ tiên tiến của y học thế giới trong hoạt động khám chữa bệnh.
Đặc biệt trong bối cảnh nào thì người thầy thuốc của Bệnh viện Quân y 175 cũng cần vừa giữ vững phẩm chất của anh bộ đội Cụ Hồ.
Vừa giữ được phẩm chất của người thầy thuốc nhân dân.
Tại Bệnh viện Thống Nhất, Phó Chủ tịch nước biểu dương tập thể bệnh viện dù gặp nhiều khó khăn nhưng đã chắt chiu nguồn lực.
Để chăm sóc sức khỏe cán bộ, nhân dân ngày càng tốt hơn.
Mong bệnh viện tiếp tục mở rộng đối tượng khám chữa bệnh để ngày càng có nhiều người dân được thụ hưởng những kết quả khám điều trị của bệnh viện.
Đội ngũ y bác sĩ tiếp tục phát huy tinh thần đoàn kết để thực hiện nhiệm vụ trong giai đoạn mới, không ngừng nâng cao tay nghề, phẩm chất y đức.
Phó giáo sư tiến sĩ Vũ Hải Quân, Giám đốc Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh nêu nhân tố quan trọng thu hút nhà khoa học trẻ xuất sắc.
Nhà khoa học đầu ngành tới làm việc tại Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Cụ thể sẽ có cơ hội đứng đầu nhóm nghiên cứu mạnh, trưởng phòng thí nghiệm trọng điểm hay trưởng ngành đào tạo mới, được hỗ trợ nguồn lực tài chính để chủ động thực hiện kế hoạch nghiên cứu.
Cơ hội làm chủ nhiệm đề tài, dự án nghiên cứu lớn, mở rộng mạng lưới hợp tác trong và ngoài nước.
Sẽ xây dựng lộ trình phát triển nghề nghiệp như kế hoạch trở thành phó giáo sư, giáo sư, trở thành nhà khoa học đầu ngành.
Hướng đến các giải thưởng khoa học uy tín trong và ngoài nước, hưởng chính sách hỗ trợ từ Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh và cụ thể của từng đơn vị tuyển dụng.
Để tham gia ứng tuyển, ứng viên cần đáp ứng điều kiện, tiêu chuẩn chung như có trình độ tiến sĩ, có khả năng giảng dạy.
Nghiên cứu độc lập, có khát vọng, hoài bão, mong muốn đóng góp, cống hiến cho sự nghiệp phát triển của đất nước và của Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh có 4.906 thanh niên nhập ngũ.
Trong đó có 3.956 thanh niên tham gia nghĩa vụ quân sự và nghĩa vụ công an nhân dân là 950 công dân.
Chất lượng chính trị và trình độ chuyên môn của thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh chuẩn bị nhập ngũ năm nay rất cao trong đội hình 9 tỉnh thành thuộc Quân khu 7.
Cụ thể, có 108 đảng viên với 90 đảng viên chính thức nhập ngũ.
Tổng số công dân nhập ngũ có trình độ đại học, cao đẳng, trung cấp, không có thanh niên sức khỏe loại 3.
Các thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh được các đơn vị nhận huấn luyện đào tạo gồm Lữ đoàn Hải quân 101, Lữ đoàn Hải quân 957, Trung tâm huấn luyện vùng 4 Hải quân, Trung tâm huấn luyện vùng 2 Hải quân và Sư đoàn 377, Trung đoàn Gia Định.
Riêng 6 công dân nữ tham gia nghĩa vụ quân sự được giao cho trường quân sự Quân khu 7.
Thay mặt Bộ Tư lệnh Quân khu, Trung tướng Nguyễn Trường Thắng bày tỏ niềm phấn khởi, vui mừng được đón và gặp lại các đồng chí đại biểu cán bộ cao cấp quân đội.
Đã nghỉ hưu, nghỉ công tác qua các thời kỳ trong những ngày đầu năm mới 2024. Thông báo khái quát tình hình thời sự thế giới, khu vực trong nước, kết quả nổi bật của công tác quân sự quốc phòng và xây dựng Đảng bộ quân đội, lực lượng vũ trang quân khu năm 2023, phương hướng nhiệm vụ trọng tâm năm 2024, đánh giá cao sự đóng góp một phần xương máu, sức khỏe của mình trong chiến đấu giải phóng và bảo vệ Tổ quốc, làm nhiệm vụ quốc tế cao cả, luôn giữ gìn và lan tỏa phẩm chất cao đẹp bộ đội Cụ Hồ.
Đây cũng là dịp để Bộ Tư lệnh Quân khu nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, tạo sự đồng thuận về tư tưởng chính trị, tiếp thu những kinh nghiệm quý báu của đội ngũ cán bộ cao cấp quân đội nghỉ hưu, nghỉ công tác đối với sự nghiệp củng cố quốc phòng, xây dựng quân đội và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
thưa quý vị là một trong những trung tâm du lịch
Là một trong những trung tâm du lịch lớn của cả nước, có sức hút lớn đối với du khách nội địa và quốc tế.
Thành phố Hồ Chí Minh đã vận dụng những thuận lợi để phát triển du lịch song song với các sản phẩm du lịch ban ngày.
Thành phố Hồ Chí Minh còn phát triển nhiều sản phẩm du lịch, dịch vụ về đêm nhờ vào các yếu tố văn hóa nghệ thuật, ẩm thực đặc sắc, trung tâm mua sắm sôi động, các tuyến phố đêm chuyên đề mang lại trải nghiệm mới mẻ cho du khách.
Phát triển kinh tế đêm là một trong những cách giữ chân du khách lâu hơn, đồng thời thúc đẩy gia tăng chi tiêu của khách trong thời gian lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh, từ đó tăng doanh thu cho nền kinh tế thành phố.
Sau đây, mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Kinh tế ban đêm là các hoạt động kinh doanh dịch vụ từ 18 giờ tối hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau như ẩm thực, nghệ thuật, âm nhạc, các chương trình giải trí, lễ hội, sự kiện, các điểm du lịch chỉ mở cửa vào ban đêm.
Thành phố Hồ Chí Minh hội tụ nhiều điều kiện thuận lợi để phát triển kinh tế ban đêm, bởi nơi đây hội tụ nhiều thế mạnh như tài nguyên du lịch đa dạng, phong phú, văn hóa nghệ thuật và ẩm thực đặc sắc.
Có dân số trẻ, đông và sống tụ tập tại thành phố, có mức độ hội nhập và toàn cầu hóa cao.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định kinh tế đêm là một trong những động lực tăng trưởng kinh tế mới, giúp Thành phố Hồ Chí Minh khôi phục nền kinh tế.
Vì thế, Thành phố Hồ Chí Minh hiện đang tập trung phát triển kinh tế đêm thông qua hoạt động kinh doanh ẩm thực tại các chợ đêm, phố đi bộ, khám phá sông Sài Gòn về đêm.
Thưởng thức các chương trình văn hóa, văn nghệ đa dạng phong phú và được chăm sóc sức khỏe theo phương pháp đông y nhằm gia tăng nguồn thu và giữ chân du khách lâu hơn.

trang vừa qua hình kinh tế của tp hcm có được sự đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm trong đó những đóng góp rất nhiều của kinh tế đêm
Thời gian lưu trú tại thành phố Hồ Chí Minh và hiểu thêm về văn hóa du lịch ban đêm của thành phố.
Từ đó góp phần khai thác một cách hiệu quả nền kinh tế đêm của thành phố.
Lữ hành Vietluxtour chúng tôi đã kết hợp cùng Sở Du lịch cũng như Ủy ban Nhân dân quận 1.
Để cùng nhau phối hợp để đưa ra mắt chương trình Quận 1 sắc màu đêm.
Để nhằm nêu lên được những cái nét đặc trưng, những nét đặc sắc nhất của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh về đêm.
Như là xem biểu diễn văn hóa nghệ thuật tại thành phố Hồ Chí Minh.
Có thể trải nghiệm các hoạt động ẩm thực, mua sắm và tour cũng sẽ kết thúc bằng chương trình thư giãn.
Với cái dịch vụ chăm sóc sức khỏe hết sức đặc trưng của quận 1 Thành phố Hồ Chí Minh.
Mà nơi đã từng được mệnh danh là Hòn Ngọc Biển Đông trước đây.
Việc mà phát triển sản phẩm du lịch chúng ta cần nhất là những cái cơ quan quản lý tại địa phương.
Cùng với các doanh nghiệp du lịch để đánh giá và đưa ra những cái tour tuyến sản phẩm nó phù hợp với du khách.
Từng cái lứa du khách khác nhau.
Hiện nay thì.
Đối với địa bàn quận Nhất thì đã tập trung xây dựng một cái tour mẫu.
Để giới thiệu cho các cái địa phương khác về cái mô hình kinh tế đêm.
Đây là một cái mô hình tôi nghĩ nó sẽ được nhân rộng và trong thời gian tới.
Nó sẽ phát huy cái hiệu quả để giới thiệu cho du khách khi mà đến với thành phố Hồ Chí Minh.
Nhắc đến kinh tế đêm thì không thể không nhắc đến ẩm thực.
Ẩm thực tại Thành phố Hồ Chí Minh xét về độ đa dạng, chất lượng.
Thì có thể được xếp vào nhóm hàng đầu cả nước.
hiện thành phố có gần ba mươi hai đồng
22.000 cơ sở dịch vụ ăn uống, nhà hàng có địa chỉ cố định.
Và cơ sở quán ăn đường phố, được đánh giá là hạ tầng đa dạng, phong phú.
Để phát triển kinh tế đêm.
Các nhà hàng, gian hàng phục vụ du khách từ 16 giờ chiều đến 24 giờ hàng ngày.
Người dân và du khách có thể thưởng thức những món ăn mang hương vị văn hóa đặc sắc.
Của nhiều vùng miền trong cả nước, cùng ẩm thực nổi tiếng của nhiều nước trên thế giới.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản, Trung Quốc, Ấn Độ, Thái Lan, v.v.
Bên cạnh đó, du khách còn được thưởng thức các bữa tiệc nghệ thuật đặc sắc.
Được biểu diễn bởi các nghệ sĩ trong và ngoài nước.
Đây là sản phẩm du lịch mới hấp dẫn, không chỉ làm đặc sắc hơn.
Các sản phẩm du lịch địa phương mang đến những trải nghiệm mới thú vị cho du khách.
Khi đến với Thành phố Hồ Chí Minh mà còn bám sát mục tiêu phát triển du lịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Là an toàn, hấp dẫn, trách nhiệm, đưa kinh tế đêm từng bước.
Trở thành động lực mới cho du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Những món ăn Việt Nam ở đây rất là ngon.
Nước dưa, nhớ tới mùi thơm đặc trưng của bánh chưng Tết. Đặc biệt là mình thích những cái món ăn chay của Việt Nam. Khi ăn một
Văn hóa ẩm thực Việt Nam rất là phong phú, mình rất là hãnh diện và tự hào. Bánh chưng đất tổ từ 10 năm nay đã là lựa chọn tin cậy cho
Tôi rất là mừng khi mà tôi được phép kinh doanh ở đây.
Cũng như là buôn bán ở khu vực này để có thể là tạo giúp cho tôi.
Có thể tăng thêm được cái số lượng khách hàng.
Và điều quan trọng là với cái giá rất là bình dân.
Mình có thể hút được một số lượng khách hàng ở xa lại đây.
Để có thể thưởng thức những cái hương vị đặc biệt của Việt Nam mình.
Cũng như là các du khách nước ngoài họ có thể thưởng thức được những cái món ăn độc lạ của Việt Nam mình.
Không chỉ quảng bá tiềm năng thế mạnh vượt trội, giới thiệu các điểm đến sản phẩm du lịch.
Các công trình kiến trúc văn hóa trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Để phát triển kinh tế đêm, Thành phố Hồ Chí Minh đã tận dụng lợi thế của sông Sài Gòn khi về đêm.
Một bờ sông rất đẹp, ngoài những dịch vụ ăn tối trên sông.
Các du thuyền như lâu nay thì nay đã có thêm các dịch vụ cao cấp hơn.
Và có thêm nhiều hoạt động trên thuyền thu hút khách hơn.
Lần đầu tiên mà mình đi trên sông mà mình có thể thấy được toàn thành phố của mình á.
Mà góc nhìn kiểu rất là mới, rồi xong rồi trải nghiệm vừa nghe nhạc vừa đi trên sông mát mẻ.
Khi mà hai bên bờ của sông Sài Gòn của mình được trang hoàng với lại được đổi mới như vậy.
Thì em thấy nó là một cái điều rất là đáng mừng.
Thứ nhất là nó cho được người Sài Gòn một cái trải nghiệm cuối tuần rất là sung sướng.
Là mình được nhìn thấy được thành phố của mình có thêm nhiều.
Màu sắc. Được sự ủng hộ của bà con rất là lớn.
Mỗi ngày hơn 4-5 ngàn lượt khách.
Và đó, với một cái sự thôi thúc là phải càng có thêm nhiều cái sản phẩm độc đáo hơn nữa.
Để phục vụ cho bà con và đặc biệt là phân khúc du lịch.
Họ đến thành phố này, họ có thêm những cái khoảng cách có ý nghĩa hơn.
Để mà thưởng thức không gian sông nước Sài Gòn.
Tuy có lợi thế nhưng hiện nay.

Minh vẫn còn thiếu các trung tâm điểm vui chơi giải trí về đêm quy mô lớn.
Chưa có các sự kiện hoạt động văn hóa nổi bật hấp dẫn lượng khách du lịch đông.
Các hoạt động chủ yếu tập trung vào những ngày cuối tuần.
Cũng khiến cho các hoạt động kinh tế đêm những ngày trong tuần bị ảnh hưởng.
Bên cạnh đó, việc phát triển các hoạt động kinh tế đêm chưa theo quy hoạch.
Cũng ảnh hưởng không nhỏ đến các vấn đề an sinh xã hội.
Như môi trường giao thông đô thị và tiếng ồn.
Do đó, để phát triển kinh tế ban đêm.
Cần phải có các giải pháp đồng bộ, bài bản, chặt chẽ.
Thu hút được sự tham gia của nhiều doanh nghiệp, tập đoàn kinh tế tư nhân.
Đồng thời, phải có hành lang pháp lý ổn định, thuận lợi.
Đảm bảo vừa phát triển kinh tế, vừa phải kiểm soát tốt các vấn đề an ninh trật tự.
Giúp du khách an tâm trải nghiệm. Cái điểm yếu của chúng ta là chưa có một quy hoạch rõ ràng về hoạt động các dịch vụ kinh tế đêm.
Theo những cái trục đường mà đó là cái lợi thế quận 1, ví dụ như đường Nguyễn Huệ, Hàm Nghi, Lê Lợi, Bến Bạch Đằng mà nó vẫn còn manh mún ở một số nơi. Do đó chúng tôi đã đề xuất thành phố sẽ thực hiện việc quy hoạch các cái ngành dịch vụ, đặc biệt là F&B.
Mà du khách họ rất muốn thưởng thức ẩm thực cũng như là ăn uống về đêm.
Để từ đó họ có những cái thăng hoa và họ sẽ sử dụng các dịch vụ khác kèm theo.
Tôi nghĩ rằng là với cái điểm nhấn F&B về đêm thì nó sẽ thu hút được các ngành dịch vụ khác.
Sẽ phát triển cùng, ví dụ như là các cái hoạt động về văn hóa văn nghệ, các hoạt động.
Các cơ sở về lưu trú và các dịch vụ spa kèm theo.
Để đáp ứng được du khách theo cái nhu cầu cá nhân hóa của họ trong thời gian tới.
Địa bàn của quận 5 thì xác định là thương mại dịch vụ là chính.
Tuy nhiên thì gần như là các hoạt động tập trung ở các chợ, các đường phố vào ban ngày.
Thành ra cái việc phát triển kinh tế đêm chúng tôi cũng phải làm từng bước.
Xác định những ngành mũi nhọn, những cái lĩnh vực có khả năng chúng tôi sẽ phát triển được trước.
Và khi đó chúng tôi phát triển được những cái lĩnh vực như vậy thì sẽ kéo lên cả một cái ban đêm của quận 5.
Thì chúng tôi sẽ tập trung vào những lĩnh vực còn mới.
Đầu tiên đó là ở cái lĩnh vực ẩm thực và những cái lễ hội như lễ hội Lân Sư Rồng.
Về phố Lồng Đèn thì chúng tôi xác định là vừa phát triển du lịch, thu hút người dân đến quận 5.
Trước tiên là tìm hiểu và chụp ảnh lưu niệm ở cái phố Lồng Đèn.
Giúp cho những người dân đang kinh doanh ở khu vực phố Lồng Đèn này họ cũng phải.
Có được một cái lợi nhuận từ cái hoạt động của cái phố lồng đèn này.
Làm cho bộ mặt của quận 5 về đêm nó trở nên là lung linh và đẹp hơn.
Chúng tôi cũng nhận thấy đó là cái không gian để tổ chức các hoạt động lễ hội sự kiện của thành phố.
Mặc dù chúng ta rất là nhiều không gian nhưng mà hiện nay nó cũng còn cái hạn chế.
Cái hạn chế thứ nhất là cái cơ sở hạ tầng.
Cũng chưa có những cái địa điểm để tổ chức những sự kiện lớn, những sự kiện mà tầm cỡ quốc tế.
Và cái thứ hai, du khách chưa có nhiều cái sự lựa chọn để cho cái việc mà chi tiêu.
Hiện nay thì chúng tôi cũng đã tiếp tục kiến nghị thành phố sẽ tiếp tục có những cái cơ sở hạ tầng.
Để phục vụ cho các sản phẩm dịch vụ, đặc biệt là cái kinh tế đêm.
Chúng tôi cũng khuyến khích những doanh nghiệp cố gắng có những cái sản phẩm.
Đặc biệt là những cái show biểu diễn để thu hút du khách nhiều hơn.
Đó là lý do ngành du lịch thành phố cũng đầu tư một số cái sự kiện, ví dụ như là lễ hội sông nước.
Và một số sự kiện về đêm để phục vụ cho du khách.
Và chúng tôi cũng muốn cái doanh nghiệp cũng tham gia vào.
Để trở thành một cái.
Một cái sản phẩm du lịch được vận hành bởi các doanh nghiệp du lịch.
Bên cạnh đó thì ngành du lịch cố gắng tận dụng hạ tầng hiện có.
Và cũng đang tiếp tục kiến nghị.
Ngành văn hóa, thể thao thì sẽ tiếp tục có những cơ sở hạ tầng mới.
Để phục vụ cho các sản phẩm du lịch về đêm.
Ví dụ như những cái nhà hát lớn, những cái trung tâm biểu diễn của thành phố.
Trong tương lai nếu mà được xây dựng thì chúng ta sẽ phục vụ rất là.
Tốt cho cái sản phẩm du lịch về đêm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đã đầu tư nhiều hơn vào kinh tế đêm.
Khiến chi phí du lịch vào ban đêm tại Thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh.
Chiếm tới 70% tổng chi tiêu khi đến thành phố Hồ Chí Minh.
Các tour du lịch đêm cũng được du khách quan tâm rất nhiều.
Nhiều tour du lịch mới đã thực sự mang lại hiệu quả.
Không chỉ về số lượng du khách mà còn đạt mức doanh thu cao.
Chiến lược phát triển du lịch Thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Xác định sản phẩm du lịch giải trí và hoạt động về đêm.
Là một trong ba sản phẩm du lịch thu hút.